Một xe ô tô hiệu Porsche nhập lậu vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phát hiện và thu giữ để điều tra xử lý.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô con nhãn hiệu Porsche mang biển kiểm soát 29A 86083 do ông Ngô Vĩnh Hiền.
Trú tại thành phố Hà Nội làm chủ, đang dừng tại khu vực đường Xuân Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hiền không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến chiếc xe ô tô nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, ông Hiền khai nhận xe ô tô này được ông mua của một người không quen biết thông qua mạng xã hội.
Và không có bất kỳ giấy tờ nào kèm theo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đã tiến hành lập biên bản, niêm phong tạm giữ phương tiện.
Đồng thời tiếp tục xác minh và điều tra để xử lý theo quy định.